Trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão. Dẫn độ nhóm đối tượng đánh bạc qua mạng về Trung Quốc. Trong phần tin quốc tế, Mỹ Trung Quốc nối lại đàm phán thương mại.
Thủ phạm vụ xả súng trong lễ hội ở California là thanh niên 19 tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc thúc đẩy dự án tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo các bộ ngành địa phương liên quan.
Sau khi lắng nghe các ý kiến về tình hình triển khai dự án, các vướng mắc cũng như giải pháp tháo gỡ.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng nhấn mạnh ý nghĩa kinh tế chính trị của tuyến đường này.
Khi đồng bằng sông Cửu Long, vùng kinh tế trọng điểm gồm 13 tỉnh với hơn 20 triệu dân.
Chỉ có một tuyến duy nhất.
Thủ tướng cho biết đã giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì với các bộ liên quan.
Nghiên cứu một tuyến đường sắt tốc độ cao ở khu vực đồng bằng sông Kiểu Long.
Chứ không chỉ có một tuyến đường bộ, chưa kể hệ thống giao thông đường thủy.
Hệ thống logistics cần được phát triển tốt hơn.
Các cảng biển ở khu vực này được đề cập rõ nét hơn để tạo điều kiện cho đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng với cả nước phát triển.
Thủ tướng nêu rõ với vai trò cơ quan nhà nước có thẩm quyền đối với dự án.
Tỉnh Tiền Giang chịu trách nhiệm trước Chính phủ, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Về đầu tư xây dựng tuyến cao tốc này.
Về tiến độ, Thủ tướng nhắc lại yêu cầu cơ bản thông xe toàn tuyến vào năm 2025.
Và khánh thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Về những thủ tục có liên quan đến thẩm định thiết kế, thiết kế cơ sở, đơn giá vật liệu.
Tỉnh Tiền Giang, Bộ Giao thông Vận tải cùng các bộ cơ quan liên quan.
Họp để thống nhất giải quyết rứt điểm trên cơ sở pháp lý.
Phải xử lý nhanh những thủ tục đầu tư xây dựng cơ bản hiện nay.
Mà trước hết là phê duyệt tổng mức đầu tư.
Thủ tướng gửi gắm công trình này với 9 từ là bảo đảm tiến độ, chất lượng, hiệu quả.
Không tham nhũng, tiêu cực, công khai, minh bạch, trách nhiệm giải trình.
Thủ tướng nhấn mạnh các đơn vị tập trung phương tiện, thiết bị thi công với tiến độ hợp lý.
Chặt chẽ, bảo đảm chất lượng, ngân hàng có trách nhiệm cung ứng đủ vốn kịp thời.
Bên cạnh đó, cơ quan nhà nước có thẩm quyền phải thường xuyên đôn đốc, kiểm tra.
Xử lý liên tục để bảo đảm công việc thông suốt.
Hàng tháng, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với tỉnh Tiền Giang báo cáo Thủ tướng tiến độ.
Cũng như các công việc có liên quan tới dự án.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 10.
Để tiếp tục xin ý kiến lần cuối vào các văn bản quan trọng sẽ trình.
Tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam toàn quốc lần thứ 9.
Trong đó có báo cáo chính trị sửa đổi, bổ sung điều lệ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhân sự tham gia Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
nhiệm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cùng sự có các đồng chí nguyên lãnh đạo.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua 9 lần tổ chức hội nghị, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã nhận được nhiều ý kiến tâm huyết của các đại biểu.
Đóng góp vào báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm sẽ trình.
Tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.

Trong đó nhấn mạnh vào nội dung phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đây là báo cáo chính trị có ý nghĩa quan trọng, đánh giá lại toàn bộ quá trình hoạt động.
Cả nhiệm kỳ của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vì vậy, để chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Toàn quốc lần thứ 9 diễn ra thành công tốt đẹp.
Các đại biểu thống nhất chủ đề đại hội là đoàn kết, dân chủ, đổi mới, phát triển.
Đối với báo cáo kiểm điểm nhiệm kỳ khóa 8.
Các ý kiến đã đánh giá kết quả hoạt động của đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhưng cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại còn hạn chế.
Và rút ra bài học kinh nghiệm để từ đó có những giải pháp khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Sau hội nghị, các ý kiến sẽ được tổng hợp lại.
Xin ý kiến các cơ quan ban ngành một lần nữa.
Cũng như xin ý kiến trong nhân dân để hoàn thiện.
Và trình tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
dự kiến sẽ diễn ra từ ngày mười tám đến ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Thực hiện thỏa thuận giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Triển khai chương trình hợp tác nghiên cứu lý luận và tổng kết thực tiễn giữa hai đảng.
Sáng nay 30 tháng 7 tại tỉnh Quảng Bình.
Diễn ra hội thảo lý luận lần thứ 7 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Với chủ đề Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào do đồng chí Kỳ Kẹo Khẩy Khăm Phị Thun.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tuyên huấn Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào làm trưởng đoàn tham dự hội thảo.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định hội thảo lần này là hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Và được diễn ra trong bối cảnh công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị đang được hai đảng, hai nước đặc biệt quan tâm.
Và đang tiến hành tổng kết về lý luận và thực tiễn để chuẩn bị cho Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng.
Đồng chí nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Việt Nam xác định xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Có ý nghĩa quyết định, bảo đảm sự thành công của công cuộc đổi mới.
Trong phát biểu đề dẫn tại hội thảo, đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phi Thun đánh giá cao ý nghĩa của việc hai đảng lựa chọn chủ đề.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới cho cuộc hội thảo lần này và khẳng định hội thảo sẽ góp phần phục vụ.
Cho việc tổng kết lý luận và thực tiễn về công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của hai đảng, hai nước.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 7, các đại biểu tham dự hội thảo nghe các báo cáo chuyên đề, thảo luận, trao đổi ý kiến.
Nhằm làm sâu sắc các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Hôm nay tại Bắc Kạn, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn về giải quyết khiếu nại tố cáo.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận những kết quả mà Bắc Kạn đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Và đề nghị trong thời gian tới, Bắc Kạn cần tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về khiếu nại, tố cáo, nâng cao trách nhiệm thực hiện tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên đi đôi với tăng cường kiểm tra giám sát, thực hiện đầy đủ quy định tiếp xúc và tổng hợp.
Phân loại ý kiến cử tri, giải quyết kịp thời, không để cử tri phản ánh nhiều lần, công khai quy trình thủ tục hành chính.
Nhất là lĩnh vực đất đai, chế độ, chính sách, phát huy vai trò giám sát, phản biện xã hội của các cấp chính quyền và tổ chức đoàn thể.
Nâng cao chất lượng cán bộ làm công tác tiếp dân, bố trí vị trí tiếp công dân phù hợp, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Chiều nay 30 tháng 7, Bộ Tư pháp tổ chức họp thông tin về công tác tư pháp quý 2 năm 2019.
Tại cuộc họp, nhiều vấn đề nổi cộm hiện nay liên quan đến tư pháp như là vụ thu hồi sổ đỏ của Hà Nội, vụ bồi thường thiệt hại ông Trần Văn Thêm ở Bắc Giang.
Vụ việc thu hồi sổ đỏ của Hà Nội.
Đối với người mua nhà tại dự án Mường Thanh. Bộ Tư pháp xác định việc thu hồi theo luật đất đai năm 2003.
Cơ quan cấp có thẩm quyền thu hồi lại, tuy nhiên thu hồi phải có nhiều điều kiện.
Cần tách biệt quyền sở hữu của người mua nhà và trách nhiệm pháp lý của người vi phạm.
Cũng theo Bộ luật Dân sự, khi chủ dự án có quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép mua bán nhà.
Thì sau đó quyết định đó có thay đổi cũng không ảnh hưởng đến quyền của người mua nhà.
Mà thu hồi cái sổ đỏ thì chắc chắn rằng cơ.

Thu hồi sổ đỏ của hộ A, hộ B, hộ C gì đấy. Thế thì cái đó chúng tôi cho rằng đấy là một quyết định hành chính.
Theo quy định hiện hành thì nếu mà cái quyết định hành chính không đúng thì người dân người ta sẽ có căn cứ vào cái chuyện đó để người ta khiếu nại, khiếu kiện.
Và thậm chí là ra đến tòa hành chính là kiện về hành vi hành chính và quyết định hành chính không đúng.
Thì phải trả lại sổ đỏ cho người dân thôi.
Và thậm chí nếu mà có ảnh hưởng thì còn phải bồi thường theo quy định pháp luật.
Về vụ việc luật sư nhận bào chữa miễn phí trong vụ án đòi bồi thường oan sai của ông Trần Văn Thêm tại Bắc Giang.
đang giữ 40% trong 6,7 tỷ đồng tiền bồi thường.
Đại diện Cục Bổ trợ Tư pháp khẳng định.
Nếu như mà có cái việc mà nhận tiền của công ty luật không đúng với cái quy định của pháp luật.
Hay là không đúng với thỏa thuận của hợp đồng dịch vụ pháp lý.
Thì căn cứ vào cái mức độ vi phạm để chúng tôi sẽ có cái căn cứ vào quy định của pháp luật để chúng tôi có xử lý.
Bởi vì hiện nay thì cũng chưa làm rõ xem là cái mối quan hệ này là ông Thêm nhờ ông Hòa với tư cách cá nhân.
Hay là ông Thêm nhờ ông Hòa thông qua cái văn phòng luật sư Hòa Lợi.
Còn theo đại diện Cục Bồi thường Nhà nước, việc chi trả tiền bồi thường đã được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Quan hệ giữa người được bồi thường và người đại diện được ủy quyền là quan hệ dân sự thuần túy.
Sáng nay, Tỉnh ủy Lào Cai đã tổ chức hội nghị công bố quyết định hợp nhất Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh và Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh.
Theo quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai, Đảng bộ khối các cơ quan và Đảng bộ khối doanh nghiệp.
Sẽ được hợp nhất thành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp trực thuộc tỉnh Lào Cai.
Bao gồm 92 tổ chức cơ sở đảng với hơn 5 đảng viên.
Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Lào Cai có tư cách pháp nhân, con dấu và tài khoản riêng.
Tại buổi lễ, Ban tổ chức tỉnh Lào Cai đã công bố quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Chỉ định Ban chấp hành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp với 30 đồng chí, Ban Thường vụ với 11 đồng chí.
Trong phần tin tiếp theo, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão.
Dẫn độ nhóm đối tượng đánh bạc qua mạng về Trung Quốc.

Cập nhật tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có khả năng mạnh lên thành bão. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên cấp 7, giật cấp 9. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở khu vực Bắc Biển Đông có mưa dông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 m, biển động mạnh. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 10.
Độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Có 4 thí sinh dự thi Olympic Hóa học quốc tế năm 2019 đều giành được huy chương, với 2 huy chương vàng và 2 huy chương bạc.
Cụ thể, hai học sinh đoạt huy chương vàng là Trần Bá Tân, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Em Nguyễn Văn Chí Nguyên, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Với thành tích này thì Việt Nam đứng thứ 5 trong tổng số 80 nước tham gia.
Và đặc biệt, em Trần Bá Tân được trao giải cho thí sinh xuất sắc nhất.
Điểm thi thực hành với điểm tuyệt đối là 40 trên 40.
Đây là lần đầu tiên thí sinh Việt Nam đạt điểm tuyệt đối phần thi thực hành trong kỳ thi này.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tổ chức họp báo thông tin.
Về kết quả chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 6 tháng đầu năm 2019, giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng nhái trên các tuyến biên giới, cửa khẩu, đường bộ, cảng hàng không.
Bưu điện quốc tế, tuyến biển, cảng biển và thị trường nội địa tiếp tục diễn biến phức tạp với các thủ đoạn tinh vi có tổ chức.
Nhất là tình trạng buôn lậu ma túy.
Sáu tháng đầu năm 2019, các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ và xử lý 85.892 vụ việc vi phạm, giảm 16% so với năm 2018.
Thu nộp ngân sách nhà nước đạt trên 6.165 tỷ đồng.
Khởi kiện 1.311 vụ, tăng trên 47% so với năm 2018, với 1.546 đối tượng, tăng trên 56% so với năm 2018.
Điển hình nhất là vụ vận chuyển ma túy tổng hợp với số lượng 507,5 kg vào ngày 11 tháng 5 năm.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Văn phòng Thường trực quyết liệt chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương.
Tiếp tục nắm tình hình vùng trọng điểm, đưa ra các giải pháp mạnh, thực chất, bài bản để công tác đấu tranh ngăn chặn.
Triệt phá các vụ vi phạm mang lại kết quả cao.
Sáng 30 tháng 7 tại thành phố Lạng Sơn, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Công an.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 năm 2000.
Theo báo cáo của Bộ Công an cho biết là từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2017.
Toàn quốc phát hiện xảy ra hơn 1.000 vụ với gần 1.500 đối tượng, lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Trong đó có 892 vụ mua bán người sang Trung Quốc.
Các địa phương phát hiện nhiều đối tượng lừa bán người là các tỉnh.
Biên giới giáp Trung Quốc gồm Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh.
Năm 2019 cũng được Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Với mong muốn là mỗi người dân, phụ nữ và trẻ em chung tay hành động vì một xã hội an toàn.
Trong khuôn khổ chương trình cũng diễn ra nhiều hoạt động nổi bật như là hội thảo chuyên đề bàn giải pháp phòng chống mua bán.
Hoạt động truyền thông phòng chống mua bán người hay triển lãm Chốn bình yên và vì cuộc sống an toàn.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Lâm Đồng tuy chưa phải là địa bàn nóng của hoạt động tội phạm mua bán người.
Thế nhưng trong thời gian gần đây thì tại một số địa phương ở Lâm Đồng đã xảy ra nhiều vụ mua bán người với tính chất và thủ đoạn rất tinh vi.
Mặc dù các cơ quan chức năng địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo về thủ đoạn của tội phạm.
Thế nhưng đến nay thì loại hình tội phạm này vẫn diễn biến rất phức tạp.
Đây là một trong số các nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc.
Họ đã may mắn được trở về quê hương.
Nhưng nỗi đau, sự mất mát về tinh thần, sức khỏe của họ vẫn chưa thể nguôi ngoai.
Với con, nó bảo là nó giới thiệu với con nhiều lắm, nó lừa con đi luôn. Thì họ nói tiếng Trung Quốc mình không có rành. Xong cái buổi tối cái người đàn ông mà mua con lại mới nói bây giờ bạn đã là vợ của tôi rồi, thì con mới vỡ lẽ là mình là bị bán làm vợ bên đó. Với thủ đoạn rủ.
Dê vẽ ra viễn cảnh tươi sáng như lao động với công việc nhẹ nhàng, lương cao hoặc kết bạn yêu đương, rủ đi du lịch.
Nhiều người đã vô tình trở thành nạn nhân của kẻ buôn người.
Bên cạnh những nạn nhân bị lừa do hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Thì cũng có nhiều nạn nhân có kinh tế gia đình khá ổn định.
Nhưng vẫn bị rụ rỗ vì sự tò mò của tuổi mới lớn.
Thằng bạn của nó rủ đi chơi sang giáp bên Trung Quốc.
Rồi sau đó rồi nó đi, đang nó ngồi trong xe rồi.
Nó không biết là chỗ nào chỗ nào.
Nó đi thẳng xe tới Trung Quốc.
Nó nhìn lại cái biển bảng người ta làm trong nhà hay ngoài đường đó.
Rồi nó biết là nó sang Trung Quốc.
Muốn chạy thì không chạy được.
Theo thống kê của cơ quan chức năng.
Hiện tại tỉnh Lâm Đồng có hơn 12 nạn nhân bị bán sang Trung Quốc.
Trong đó có 6 nạn nhân đã trở về.
Hai nạn nhân đã lấy chồng người bản địa.
Còn hai nạn nhân hiện chưa có liên lạc.
Về thủ đoạn cơ bản của đối tượng tại trên cái địa bàn Bảo Lâm.
Thì ở đây là đối tượng mà.
Các đối tượng nó lừa, nó nhắm vào là các em là có kiến thức là hạn chế.
Đặc biệt là các em ở cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Các em là người dân tộc thiểu số.
Cái sự hiểu biết là còn đang hạn chế.
Cho nên là khi các đối tượng lừa tạo điều kiện công ăn việc làm ở bên Trung Quốc.
Là có lương cao rồi những cái điều kiện về vật chất hơn.
Thì các em dễ bị nghe theo đối tượng này dụ dỗ.
Sau đó là đưa sang Trung Quốc.
Có thể thấy rằng.
Tội phạm mua bán người.
Không từ bất kỳ thủ đoạn nào và đây được xác định là tội phạm ẩn.
Bởi khi có nạn nhân được trốn thoát tố giác với cơ quan chức năng.
Thì mới được điều tra làm rõ.
Do đó, để làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm mua bán người một cách hiệu quả.
Lực lượng chức năng, chính quyền địa phương cần triển khai đồng bộ các giải pháp.
Đặc biệt tăng cường tuyên truyền nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân.
Tham gia phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm buôn bán người.
Tại Hà Nội, Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam và Cổng thông tin điện tử Nhân đạo Quốc gia 144.
Phối hợp phát động chương trình nhắn tin chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019 với thông điệp.
Mỗi tin nhắn một tấc lòng với nạn nhân chất độc da cam.
Với cú pháp da cam gửi 1409, mỗi tin nhắn sẽ góp phần ủng hộ 20.000 đồng cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân nhiễm chất độc da cam.
Giúp các nạn nhân và gia đình vượt lên nỗi đau, có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống.
Ngoài hình thức nhắn tin qua cổng thông tin nhân đạo 1400, chương trình cũng kêu gọi các cá nhân và tổ chức ủng hộ bằng nhiều hình thức khác.
Toàn bộ số tiền ủng hộ được sử dụng để hỗ trợ nuôi dưỡng, khám chữa bệnh, cấp thuốc, học nghề và sửa chữa nhà cho các nạn nhân chất độc da cam.
Chương trình nhắn tin chung tay xoa dịu nỗi đau da cam được bắt đầu triển khai từ năm 2011.
Sau 8 năm triển khai, chương trình đã thu được tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Đây là một con số ấn tượng trong bối cảnh kinh tế đất nước và đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Đồng thời phản ánh tình cảm và trách nhiệm của hàng triệu người dân Việt Nam và nhân dân các nước trên thế giới dành cho các nạn nhân chất độc da cam tại Việt Nam.
Sau 4 năm triển khai cho vay đóng tàu theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Hiện các ngân hàng ở Phú Yên đang gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình thu hồi nợ.
Một số khách hàng thì đã bỏ tàu và để lại gánh nặng nợ xấu cho các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Phú Yên, thì nợ xấu của các khoản cho vay đang có xu hướng tăng cao.
Đến nay, các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã ký 24 hợp đồng tín dụng cho vay đóng mới, nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67.
Với số tiền cam kết 281,7 tỷ đồng, đã giải ngân 280,9 tỷ đồng, thu nợ 10,2 tỷ đồng.
Dư nợ đến nay là 270,8 tỷ đồng, trong đó cơ cấu kỳ hạn trả nợ là 1,7 tỷ đồng, nợ xấu 30,8 tỷ đồng. Tại vì chi phí thì cao mà cái thu nhập thì hàng năm hàng cạn kiệt. Rồi tu bổ máy móc bóng dây nợ này cái nợ.
Nói vậy chứ một năm phải mất trong dàn lưới là cũng 3 hoặc 400 triệu. Ngoài những con tàu như ông Công, một số ngư dân có tâm lý không làm được thì giao tàu lại cho ngân hàng.
Ngân hàng nhận tàu coi như.

Một số tàu hoạt động có hiệu quả nhưng khất lần không trả nợ vay ngân hàng, không hợp tác khi ngân hàng đôn đốc thu hồi nợ.
Chúng tôi cũng sẽ có cái ý cũng tham khảo một số tỉnh, tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh là có cái biện pháp mạnh đối với những trường hợp mà vắng.
Không về các cảng đã đăng ký ở địa phương mình thời gian dài.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Phú Yên, sau quá trình thực hiện, những khó khăn vướng mắc đang dần lộ rõ.
Cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị mới có thể giải quyết được.
Theo đó, các cơ quan liên quan tiếp tục quan tâm hỗ trợ các ngân hàng trong việc xử lý tài sản bảo đảm theo quy định.
Hôm nay, vết nứt trên quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú tiếp tục mở rộng thêm 7 cm, sụt lún nghiêng xuống sông Hậu.
Ngoài vết nứt mở rộng miệng tiếp tục xuất hiện thêm nhiều vết nứt khác trên quốc lộ.
Nếu mưa gió xảy ra làm chân đất mềm yếu, sạt lở càng nhanh.
Còn ngành giao thông báo cáo mỗi ngày có trên 750 xe ô tô các loại lưu thông qua khu vực này nên áp lực sạt lở càng gia tăng.
Các sở ngành đã đề nghị nên giới hạn xe ô tô các loại qua đoạn sạt lở này để tránh thương vong đáng tiếc khi xảy ra sạt lở.

lãnh đạo tỉnh an giang đề nghị chậm nhất đến hai mươi một h ngày hôm nay phải hoàn thành tất cả các công việc tránh áp lực cho khu vực nguy cơ sạt lở quốc lộ chín mươi một khẩn cấp di rời người dân ra khỏi khu vực nguy cơ sạt lở và bố trí ăn ở sinh hoạt cho mười ba hộ trong khu vực nguy hiểm đồng thời tính toán phương án lâu dài đối với sáu mươi tám hộ dân trong vùng khẩn cấp
Nhất đến 21 giờ ngày hôm nay phải hoàn thành tất cả các công việc tránh áp lực cho khu vực nguy cơ sạt lở quốc lộ 91, khẩn cấp di rời người dân ra khỏi khu vực nguy cơ sạt lở và bố trí ăn ở sinh hoạt cho 13 hộ trong khu vực nguy hiểm, đồng thời tính toán phương án lâu dài đối với 68 hộ dân trong vùng khẩn cấp. Bộ.
Công an và Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp chuẩn bị dẫn độ, bàn giao các nghi phạm tham gia vận hành trung tâm đánh bạc qua mạng.
Tại khu đô thị Our City, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, cho cơ quan công an Trung Quốc tiếp nhận xử lý.
Dự kiến việc dẫn độ hơn 380 nghi phạm sẽ được thực hiện bằng đường bộ.
Việc bàn giao lại các nghi phạm có liên quan đến trung tâm cờ bạc online tại khu vực đô thị Our City dựa vào nhiều yếu tố do các nghi phạm là người Trung Quốc.
Trước đó, vào chiều 27 tháng 7, gần 1.000 trinh sát và cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ của Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng.
Đồng loạt đột kích khu đô thị Our City, bắt quả tang đường dây tổ chức đánh bạc nói trên.
Lực lượng chức năng của Việt Nam vẫn đang thực hiện công tác chốt chặn bảo vệ cả bên trong lẫn bên ngoài khu vực đô thị Our City.
Dự kiến công tác này kết thúc sau khi các nghi phạm được bàn giao dẫn độ cho phía Trung Quốc tiếp nhận.
Cũng tại Hải Phòng, chiều nay một vụ nổ lớn đã xảy ra khiến một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời, tiến hành công tác khám nghiệm và làm rõ nguyên nhân của vụ nổ.
Khoảng 12 giờ ngày 30 tháng 7 tại nhà bà Trần Thị Tuyết, 54 tuổi, ở số 22/36/17 phố Đội Văn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng.
Đã xảy ra vụ nổ lớn, hậu quả bà Tuyết tử vong và cháu nhỏ bị thương.
Sau tiếng nổ, mái ngôi nhà bị hất văng ra xa, sức ép từ vụ nổ khiến một số nhà lân cận bị vỡ kính.
Được biết bà Tuyết là công nhân về hưu, sống cùng chồng và hai cháu.
Thời điểm vụ nổ xảy ra, chồng bà Tuyết và cháu bé không có nhà.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ.

Xả súng trong lễ hội ở California là thanh niên 19 tuổi.
Thưa quý vị, hôm nay Trung Quốc và Mỹ sẽ nối lại vòng đàm phán thương mại cấp cao tại thành phố Thượng Hải.
Đây là sự kiện đang được dư luận hai nước cũng như quốc tế quan tâm.
Với kỳ vọng có thể tạo ra đột phá nhằm giải quyết bất đồng thương mại song phương trong thời gian vừa qua.
Vòng đàm phán diễn ra trong 2 ngày sẽ là buổi thảo luận trực tiếp giữa các quan chức hai bên kể từ tháng 5.
Trước khi diễn ra đàm phán, Trung Quốc đã bày tỏ hy vọng Mỹ sẽ thực hiện đầy đủ các cam kết.
Và tạo điều kiện tích cực cho vòng đàm phán thương mại song phương tại Thượng Hải.
Trong khi giới chuyên gia kỳ vọng sau vòng đàm phán mới.
Mỹ và Trung Quốc ít nhất có thể cam kết một cách chi tiết về các cử chỉ thiện chí.
Và vạch ra đường hướng rõ ràng cho các cuộc họp trong tương lai.
Chiến tranh thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đã kéo dài suốt một năm qua.
Nhiều dự đoán cho rằng hai bên sẽ chỉ đạt được một thỏa thuận thực chất.
Sau cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vào năm hai nghìn.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Thượng viện Mỹ đã thất bại trong việc vô hiệu hóa quyền phủ quyết.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump đối với lệnh cấm được Quốc hội Mỹ thông qua.
Trong đó ngăn chặn bán vũ khí cho Ả Rập Xê Út.
Với 45 phiếu thuận và 40 phiếu chống.
Phe nói không với thương vụ bán vũ.
Khí cho Ả Rập Xê Út và UAE đã không giành đủ 2 phần 3 số phiếu cần thiết tại Thượng viện.
Để vô hiệu hóa quyền phủ quyết của Tổng thống Trump.
Chính quyền Tổng thống Trump đã đẩy nhanh 22 thương vụ bán vũ khí cho Ả Rập Xê Út.
Bao gồm tên lửa, thiết bị và máy bay giám sát, mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội.
Lý do cho rằng đây là hành động cần thiết để chống lại các mối đe dọa ngày càng tăng từ Iran.
Tuy nhiên, các thương vụ bán vũ khí trị giá tới 8,1 tỷ đô la Mỹ bị phản đối mạnh mẽ tại Thượng viện.
Trong khi một ủy ban Thượng viện Mỹ cũng nhất trí với dự luật nhằm tăng quyền hạn cho Quốc hội.
Để giám sát các thương vụ mua bán vũ khí của chính phủ.
Giới chức Mỹ đã xác định thủ phạm vụ xả súng ở lễ hội tỏi ở bang California vào ngày 29 tháng 7.
Là một thanh niên 19 tuổi tên là Santino William Legan.
Cảnh sát trưởng thành phố Gilroy cho biết, thủ phạm đã xô đổ hàng rào để đột nhập vào lễ hội.
Hắn sử dụng một khẩu súng trường AK-47 và bắn vào những người tham.
Dự. Thủ phạm đã bị cảnh sát bắn hạ trong vòng một phút sau khi thực hiện vụ xả súng.
Vụ xả súng đã làm ít nhất 3 người thiệt mạng và 15 người bị thương.
Trước đó, thủ phạm đã đăng tải một bức ảnh về lễ hội kèm theo những dòng trạng thái bất mãn với đám đông.
Trên mạng xã hội Instagram, trong đó có đề cập tới một cuốn sách về chủ nghĩa da trắng thượng đẳng.
Tuy nhiên, động cơ vụ xả súng vẫn chưa rõ ràng.
Đây là vụ xả súng gây thương vong lớn mới nhất tại Mỹ kể từ sau vụ việc tương tự vào tháng 5 vừa qua.
Khiến 12 người thiệt mạng.
Nắng nóng kéo dài nhiều ngày tại Nhật Bản với mức nhiệt trên 35 độ C khiến hàng nghìn người phải nhập viện.
Trong đó ít nhất 11 người đã tử vong do gặp các vấn đề sức khỏe liên quan đến tim mạch khi mà nhiệt độ tăng mạnh vào hồi tuần trước. Here in Tokyo Yokohama.
Đợt nắng nóng kéo dài suốt tuần qua tại Nhật Bản đã khiến hơn 5.500 người phải nhập viện.
Nhiệt độ ngày 28 tháng 7 ở Hatoyama, tỉnh Saitama lên tới 35,8 độ C.
Nhiều khu vực khác trên khắp nước Nhật Bản cũng chứng kiến mức nhiệt trên 35 độ C.
Nắng nóng kỷ lục buộc cơ quan đường sắt Hokkaido đã phải tạm dừng nhiều tuyến tàu do lo ngại nhiệt độ cao làm biến dạng đường ray.
Kiểu thời tiết nóng ẩm của mùa hè Nhật Bản có thể gây nguy hiểm tới sức khỏe người dân, thậm chí dẫn đến tử vong.
Vào năm ngoái, trong các đợt nắng nóng kéo dài từ tháng 5 tới tháng 9, hơn 95.000 người Nhật Bản đã phải nhập viện cấp cứu do sốc nhiệt.
Mức nhiệt cao kỷ lục cũng khiến quan chức Nhật Bản lo ngại về khâu tổ chức Thế vận hội mùa hè 2020, dự kiến diễn ra vào tháng 7 tháng 8 năm sau tại Tokyo.
Nhiều người dân Cuba đã có thể lên mạng tại nhà thay vì phải ra công viên Wi-Fi, dù cước phí Internet hiện vẫn ở mức cao.
Thứ trưởng Bộ Truyền thông Cuba khẳng định, mạng Internet và các phương tiện truyền thông xã hội là công cụ nói lên sự thật về Cuba, về những gì đang diễn ra tại Cuba.
Cuba không phải là nơi lan truyền những thông tin giả mạo hay bịa đặt. Mục tiêu của chính phủ Cuba là tạo điều kiện cho người dân được kết nối Internet trên diện rộng và dễ dàng hơn.
Điều này giúp người dân Cuba sử dụng Internet dễ dàng hơn. Họ có thể kết nối từ nhiều nơi hơn, không phải phụ thuộc vào Wi-Fi từ những nơi công cộng.
Cuba hiện có khoảng 1.400 điểm kết nối Wi-Fi công cộng, 80.000 ngôi nhà được kết nối Internet và 2,5 triệu người dân Cuba có mạng kết nối 3G.
Trong suốt 30 năm qua, một cuộc chiến chống lại sự khắc nghiệt của tự nhiên đã diễn ra tại khu tự trị Tân Cương của Trung Quốc để biến một trong những thành phố khô cằn nhất đất nước này thành vùng đất nông nghiệp bền vững.
Thành phố Asu nằm trên rìa Taklamakan, sa mạc lớn nhất của Trung Quốc, từng có thời kỳ bị cát bụi bao phủ tới hơn 100 ngày trong năm.
Khô hạn kéo dài đã cản trở phát triển kinh tế và đất đai dầu kiềm, khiến cây cối không thể sinh trưởng.
Năm trước, dự án xanh mang tên.
Kaya do các chính quyền địa phương khởi động để tháo gỡ khó khăn, tìm cách biến đất cát thành đất nông nghiệp, cũng như xây dựng hệ thống tưới tiêu hiện đại.
Dự án đã thu hút được sự tham gia của 3,4 triệu người đến từ mọi nghề nghiệp, tầng lớp trong xã hội.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 13 triệu cây xanh đã được trồng tại Asu.
Nông nghiệp cũng trở thành một trụ cột của kinh tế vùng, đưa thành phố một thời hoang mạc này trở thành quê hương của táo, hồ đào và cây trà là.
quý vị khán giả thân mến chương trình thời sự của chúng tôi
Trình thời sự của chúng tôi đến đây cũng xin phép được kết thúc.